Liên quan đến ổ dịch COVID-19 tại bản Trầm Puông, xã Lượng Minh, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Ủy ban nhân dân huyện Tương Dương đã quyết định thành lập căn cứ chỉ huy chống dịch đặt ngay tại bản.
Để triển khai công tác phòng chống dịch, sớm chặt đứt nguồn lây nhiễm từ các hộ dân trong bản.
Trước đó vào sáng ngày 14 tháng 7, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Nghệ An phát đi thông báo lần đầu tiên.
Tại bản Trầm Puông xuất hiện 3 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Đến 7 giờ ngày 15 tháng 7, tại bản này tiếp tục phát hiện thêm 6 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Hiện nay đoàn công tác của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Nghệ An đang thường trực bám sát bản.
Để kịp thời điều tra truy vết, lấy mẫu các trường hợp dương tính mới và hỗ trợ chống dịch.
Từ tối ngày 14 đến dạng sáng ngày 15 tháng 7, các bác sĩ và kỹ thuật viên các phòng xét nghiệm.
Của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa tỉnh Nghệ An.
Bệnh viện Ung Biếu Nghệ An, Bệnh viện Sản Nhi đã thức trắng đêm để thực hiện việc xét nghiệm.